Tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị đã diễn ra hội thảo tham vấn hoàn thiện cơ chế phản hồi và giải quyết khiếu nại thuộc đề án giảm phát thải và chuyển quyền giảm phát thải vùng Bắc Trung Bộ giai đoạn
Để giảm phát thải và chuyển quyền giảm phát thải vùng Bắc Trung Bộ giai đoạn 2018-2025 được triển khai tại 6 tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Hội thảo đã tập trung vào một số nội dung chính trong việc hoàn thiện cơ chế phản hồi và giải quyết khiếu nại trong quá trình thực hiện, như quyền sử dụng đất rừng, phân bổ các hoạt động bảo vệ rừng, khai thác, sử dụng, quản lý và bảo vệ rừng, góp phần giữ gìn trật tự an toàn xã hội cũng như nâng cao hiệu quả quản lý rừng.
Dự kiến vào tháng 6 năm 2019, Việt Nam và Ngân hàng Thế giới sẽ ký kết hợp đồng chi trả giảm phát thải để thực hiện đề án giảm phát thải và chuyển quyền giảm phát thải vùng Bắc Trung Bộ giai đoạn hai nghìn.
Việc triển khai thực hiện hợp đồng thể hiện trách nhiệm và nỗ lực giảm phát thải khí nhà kính của Việt Nam với cộng đồng quốc tế.